Thưa quý vị, với tinh thần vì nhân dân phục vụ, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các em học sinh đến tuổi được cấp căn cước công dân và mã định danh điện tử.
Đặc biệt là đối với học sinh lớp 9 và lớp 12, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Sơn La đã khắc phục mọi khó khăn.
Thành lập các tổ công tác để cấp căn cước công dân và mã định danh điện tử cho học sinh, góp phần đẩy nhanh tiến trình xây dựng công dân số của đề.
Án 06. Tại trụ sở Công an huyện Phù Yên, các em học sinh của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên huyện cũng đã được đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội tiến hành cấp mã định danh, mọi thao tác đều được tiến hành nhanh chóng. Được các anh công an trong đội quản lý hành chính huyện Phù Yên đã giúp em làm mã định danh để chuẩn bị cho kỳ thi trung học phổ thông sắp tới. Em cảm thấy trong quá trình làm các anh làm rất là nhanh gọn, nhiệt tình, tạo điều kiện cho chúng em làm được nhanh nhất có thể. Em cảm ơn các anh rất nhiều.
Từ sáng sớm, tại trụ sở công an xã Gia Phù, huyện Phù Yên đã có rất đông các em học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông Gia Phù tập trung tại đây để cấp căn cước công dân và tài khoản định danh điện tử chuẩn bị cho kỳ thi sắp tới.
Sự có mặt kịp thời của lực lượng công an huyện, công an xã cùng sự hướng dẫn tận tình, nhanh chóng đã giành được nhiều tình cảm của các em học sinh. Hôm nay được các anh công an xuống tận xã để cấp số định danh điện tử, em cảm thấy rất là vui vì nó mang lại rất là nhiều tiện ích. Thứ nhất là.
Tính từ ngày 14 tháng 3 đến nay, Công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La đã cấp được 4.114 hồ sơ căn cước công dân.
Nhóm đối tượng là học sinh lớp 9 và lớp 12 đã cấp 2.534 hồ sơ định danh điện tử.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai cũng vấp phải nhiều khó khăn.
Đơn vị đã và đang tháo gỡ để phù hợp với.
đơn vị đã và đang tháo gỡ để phù hợp với
Thông báo các cho học sinh thì mình đã thông báo thì là cũng bị ảnh hưởng, phải dừng, phải chờ xử lý. Cái thứ hai nữa là cái cấp định danh điện tử thì một số công dân là không có số điện thoại chính chủ, mà cái này là cái yêu cầu bắt buộc. Mỗi số điện thoại chỉ được cấp định danh cho một công dân thôi.
Thời gian tới, Công an huyện Phù Yên sẽ tiếp tục chỉ đạo đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và công an các xã thị trấn.
Tiếp tục rà soát để thực hiện cấp căn cước công dân và mã định danh điện tử cho các em học sinh lớp 9 và lớp 12 phục vụ cho kỳ thi sắp tới một cách thuận lợi.